Thừa Thiên Huế, Nam Định, Hòa Bình, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thanh Hóa, Thái Nguyên, Hưng Yên, Hải Phòng, Tây Ninh, Gia Lai, Bạc Liêu, Điện Biên, Đắk Lắk, Đồng Tháp và Trà Vinh.
Thưa quý vị, liên quan đến việc triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 tới các đơn vị địa phương, Bộ Y tế có công văn hỏa tốc gửi 4 viện dịch tễ đầu ngành về việc đẩy nhanh tiến độ này.
Ngày 5 tháng 6 năm 2021.
Bộ Y tế ban hành quyết định số 2786 về việc điều chỉnh phân bổ vaccine phòng covid mười chín đợt 3 cho các đơn vị địa phương.
Đến nay tất cả các đơn vị địa phương đã tiếp nhận vaccine COVID-19 và triển khai tiêm chủng.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị địa phương tổ chức triển khai ngay khi nhận được vaccine và hoàn thành trước ngày 15 tháng 8 năm.
đây là nhiệm vụ cấp bách đề nghị các viện tổ chức thực hiện và chịu trách nhiệm trước chính phủ và bộ y tế
Đề nghị các viện tổ chức thực hiện và chịu trách nhiệm trước Chính phủ và Bộ Y tế.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 bùng phát, các chốt, các khu cách ly và điều trị ngay lập tức đã được thiết lập.
Để chuyển kịp thời hàng hỗ trợ đến các khu cách ly điều trị, các lực lượng làm nhiệm vụ.
Những chuyến xe màu xanh tình nguyện vẫn đang ngày đêm vận chuyển hàng hóa, nhu yếu phẩm.
Và những chuyến xe không đồng ấy đã bắt đầu một chuyến hành trình đầy ý nghĩa của những người trẻ tuổi mang trên mình chiếc áo màu xanh tình nguyện.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận tại tỉnh Bắc Giang.
Sáng sớm, các bạn đoàn viên thanh niên tỉnh Bắc Giang đã có mặt tại nhà văn hóa thiếu nhi, nơi tiếp nhận và vận chuyển nhu yếu phẩm của tỉnh đoàn.
Dù thời tiết oi nóng nhưng các đoàn viên vẫn làm việc với quyết tâm cao để hoàn thành nhiệm vụ một cách nhanh nhất.
Bản thân là con gái, nhiều khi những thùng hàng rất là nặng.
Ví dụ như bao gạo có thể 50 cân nhưng chúng tôi cũng luôn luôn cố gắng hết sức mình để khuân vác và vận chuyển đến những vùng.
Các nơi mà những người dân bị cách ly cũng như các nơi mà người dân rất là khó khăn trong ảnh hưởng bởi vì Covid.
Còn với chị Nguyễn Thị Lan, đã gần một tháng nay, số lần chị về nhà chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Chị đang ngày đêm giữ chắc chiếc vô lăng để vận chuyển hàng hóa, nhu yếu phẩm đến những nơi bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Tôi cảm thấy rất chi là vui, nhiều lúc mệt mỏi như tôi cũng thấy vui.
Bởi vì là tôi cũng thấy là có những người người ta còn khổ hơn mình.
Mình cũng may hơn họ là mình vẫn còn khỏe mạnh mà mình vẫn được là ở vòng bên ngoài giúp đỡ cho người ta.
Hiện tỉnh đoàn Bắc Giang đang có 18 đầu xe tình nguyện.
Và đã có hàng trăm chuyến xe vận chuyển nhu yếu phẩm đến khu vực cách ly, gian hàng không đồng.
Và hỗ trợ bà con tiêu thụ nông sản.
Dù cuộc sống mưu sinh của những người tài xế này còn gặp nhiều khó khăn.
Song họ vẫn muốn góp sức để giúp đỡ người dân cùng cộng đồng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tôi rất là cảm ơn các cái đoàn thể.
Rồi thì các nhà tài trợ đã tặng quà cho công nhân.
Để đảm bảo đời sống cho công nhân.
Lực lượng này thì các anh hoạt động rất là nhiệt tình, năng nổ.
Không quản ngày đêm, không quản thời tiết nắng mưa, không quản gian khó.
Và đặc biệt là tất cả các hoạt động do các anh tổ chức đều là xuất phát từ lòng thiện tâm.
Không hề lấy bất cứ một cái chi phí nào.
Tất cả các anh thì trong cái thời gian này, dịch bệnh này đã rất vất vả.
Trong cái việc mà không thể thực hiện cái hoạt động mưu sinh của mình.
nhưng mà với lòng nhiệt huyết với tinh thần sung kích
Với tinh thần xung kích của tuổi trẻ, các anh vẫn rất tích cực tham gia các hoạt động.
Do Tỉnh đoàn Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh phát động.
Với tinh thần sung kích của tuổi trẻ, những chuyến xe màu xanh.
Vẫn đang ngày đêm lăn bánh và vận chuyển hàng trăm chuyến hàng.
Mang tình cảm yêu thương của cả nước đến với nơi tuyến đầu chống dịch, nơi khó khăn.
Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Đang vận chuyển 122.
Bình khí cười đủ kích cỡ đi giao cho các địa chỉ ở trung tâm thành phố Đà Nẵng.
Tài xế Trần Phương Bình, chú tại quận Cẩm Lệ.
Đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hải Châu phát hiện và bắt quả tang.
Số lượng bình khí cười nói trên được Trần Phương Bình giấu trong thùng xe tải.
Làm việc với cơ quan công an, tài xế Bình khai báo.
Đã nhận vận chuyển số bình khí cười này cho một thanh niên chưa rõ lai lịch.
Từ một xe khách trong khu công nghiệp Hòa Khánh.
Đến các địa chỉ được chỉ định sẵn trên địa bàn thành phố.
Khi đang di chuyển qua ngã tư Man Thiện thì bị phát hiện bắt quả tang.
Hiện công an quận Hải Châu đã tiến hành kiểm kê, lập biên bản vi phạm.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước tình trạng khai thác cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Đang có dấu hiệu phức tạp trở lại.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã lên kế hoạch đấu tranh và mới đây đơn vị đã bắt quả tang.
Và tạm giữ hai tàu đang hút cát trên sông Đồng Nai.
Vào tối ngày 12 tháng 6, cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Đã bắt quả tang hai tàu hút cát đang hoạt động trên sông Đồng Nai.
Đoạn chảy qua xã Phước Cát 2, huyện Cát Tiên, tỉnh Bình Phước.
Địa phận giáp danh với tỉnh Bình Phước.
Thời điểm bị bắt quả tang, tàu hút cát số hiệu LD một.
Do ông Đào Khắc Nhiên, tạm trú tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Cùng với hai thuyền viên đã hút được khối lượng cát là gần 48 mét khối.
Tàu thứ hai không có số hiệu do lái tàu là Lê Văn Luận, tạm trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Cùng với một thuyền viên đã bơm hút lên khoang tàu được gần 35 mét khối.
Cả hai tàu này do ông Bùi Văn Vẹn, chú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai làm chủ.
Và đều không có giấy phép khai thác cát.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cho biết từ ngày 17 tháng 6 tới đây.
Sẽ chạy lại đôi tàu.
Khách thống nhất se 3, se 4 trên tuyến Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh.
Tàu se 3 xuất phát từ ga Hà Nội đến ga Sài Gòn.
Chiều ga Sài Gòn đi Hà Nội sẽ chạy lại tàu se 4 xuất phát từ ga Sài Gòn.
Như vậy trên tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có hai đôi tàu khách SE3, SE4 và SE7, SE8 chạy hàng ngày.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Như chỉ bán vé khoảng 50% phương án chỗ.
Để đảm bảo giãn cách, phun khử khuẩn toa xe.
Bố trí đầy đủ dung dịch vệ sinh sát khuẩn trên tàu và dưới ga.
Hành khách trước khi lên tàu cần phải thực hiện nghiêm túc việc khai báo y tế.
Đeo khẩu trang trong suốt quá trình vào ga và đi tàu.
Hạn chế đi lại trên toa xe khi không thực sự cần thiết.
Thưa quý vị, Bộ Kế hoạch và Đầu tư vừa đề xuất gói ngân sách hỗ trợ doanh nghiệp.
Đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp, nông thôn trị giá 8.600 tỷ đồng.
Dự kiến mức hỗ trợ sẽ là 10 tỷ đồng trên một dự án, gấp gần 3 lần so với hiện tại.
Và như vậy, mỗi năm có 100 dự án trong lĩnh vực nông nghiệp.
Sẽ được hỗ trợ thêm vốn, tạo động lực phát triển.
Giai đoạn 2016-2020 dù được bố trí kế hoạch trung hạn.
Từ ngân sách trung ương cho nông nghiệp hơn 300 tỷ đồng.
Nhưng các địa phương ưu tiên đầu tư vào công trình kết cấu hạ tầng.
Vốn đầu tư cho nông nghiệp chỉ còn khoảng 113,5 tỷ đồng.
Bộ đề xuất xây dựng nghị định mới tập trung vào hỗ trợ ngành nghề ưu đãi đầu tiên.
Đặc biệt là ưu đãi đầu tư trong nông nghiệp.
Bao gồm như nuôi trồng, chế biến nông sản, lâm sản, thủy sản, trồng và bảo vệ rừng.
Làm muối, khai thác hải sản và dịch vụ hậu cần nghề cá.
Sản xuất giống cây trồng, giống vật nuôi, sản phẩm công nghệ sinh học.
Quý vị thân mến, vải thiều không chỉ để sử dụng làm thực phẩm.
Mà giờ đây vải thiều còn được dùng để trang trí.
Kết hợp với nhiều loại hoa khác nhau đã tạo thành các bó hoa lãng hoa hết sức độc đáo.
Và nhờ sự sáng tạo của cộng đồng, thị trường không chỉ có thêm những sản phẩm mới.
Mà đây còn là sự san sẻ của yêu thương cùng với tỉnh Bắc Giang vượt qua đại dịch.
Và những sản phẩm độc lạ đầy tính sáng tạo từ vải thiều trong phóng sự ngay sau đây.
Cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Những ngày này, chị Bùi Thị Thu cùng với nhóm của mình đang nhận được nhiều đơn hàng hoa bó, hoa lãng vải thiều.
Những quả vải tươi được kết hợp cùng nhiều loại hoa lá khác nhau.
Được cắm tỉa tỉ mỉ và công phu, gửi gắm nhiều ý nghĩa.
Lãng hoa này được chị Thu kết hợp cùng hướng dương.
Với mong muốn quả vải Bắc Giang sẽ có những hướng đi mới sáng lạn và bền vững.
Trong cái trái vải của mình này thì là nó vừa là một cái sản phẩm rất là giàu dinh dưỡng.
Nó vừa là một đặc sản của Bắc Giang.
Và nó lại có một cái hình thức rất là đẹp, tính thẩm mỹ rất là cao và có cả mùi thơm.
Thế thì khi mà mình kết hợp với các cái loại hoa như thế này.
Thì trước hết là nó có một cái màu sắc phối hợp với nhau, nhìn rất là đẹp.
Thế và vải là một thứ mà bọn mình đang hướng tới với một cái tình yêu thương vô cùng luôn.
Sau một thời gian kết nối, thúc đẩy tiêu thụ sản phẩm vải thiều Bắc Giang tại Hà Nội.
Nhóm đã nảy ra ý tưởng độc đáo này.
Các sản phẩm bó và lãng hoa vải thiều được thiết kế đa dạng.
Với nhiều mẫu mã khác nhau, giá bán giao động từ 200 đến 500 nghìn đồng.
Không chỉ tạo thêm được sản phẩm độc đáo từ vải thiều.
Mà đây cũng là cách hay để quảng bá cho quả vải.
Thực ra là cái ý tưởng này thì cũng rất là bột phát thôi.
Từ một cái lời cảm ơn của một cái hợp tác xã ở trên Bắc Giang.
Khi mà chúng tôi tiêu thụ được khá nhiều cái lượng vải thiều cho các chị.
Thì các chị có gửi một cái bó hoa.
Bằng vải thiều lại cho chúng tôi.
Thế thì thực sự là rất là bất ngờ.
Và mấy chị em nảy ra một cái ý tưởng ngay.
Ôi, tại sao mình lại không thể kết những cái bó hoa rất là độc đáo như thế này.
Để quảng bá các sản phẩm vải thiều cho Lục Ngạn Bắc Giang.
Những bó hoa, lãng hoa vải thiều không chỉ đẹp mà còn có thể dùng để thưởng thức.
Được nhiều người chọn đem tặng hay thắp hương dâng tổ tiên.
Hiện nay một số cửa hàng hoa tươi tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã bắt đầu cho ra mắt nhiều sản phẩm với vải thiều.
Sự độc đáo sáng tạo này đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo các bạn trẻ.
Cảm thấy nó rất là độc đáo.
Và đặc biệt là nó không đụng hàng với bất kỳ ai cả.
Có thể mix vải với cả hoa như thế này này.
Thì không những nó đẹp này, nó ý nghĩa.
Mà em còn thấy là nó sẽ giúp tăng cái giá trị sản phẩm lên.
Để giúp cho cái việc mà tiêu thụ nông sản cũng như là vải của bà con Bắc Giang được tốt hơn.
Trái vải Bắc Giang đã có thêm một cách tiếp cận mới với người tiêu dùng.
Kỳ vọng rằng tới đây thị trường sẽ được đón nhận thêm nhiều sản phẩm sáng tạo từ trái vải.
Đây cũng là sự chia sẻ và đồng hành của cộng đồng cùng Bắc Giang vượt qua đại dịch.